Lợi dụng thời gian cách ly phòng chống dịch COVID-19, một số đối tượng đã lén lút tiến hành các hoạt động khai thác khoáng sản là cát sỏi trái phép trên sông Lam.
qua kiểm tra lực lượng chức năng phát hiện tại bến thủy nội địa do nguyễn thị huyền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1977, trú tại xóm 5, xã Ngọc Sơn, huyện Đô Lương làm chủ, đang có hoạt động vận chuyển cát sỏi từ các tàu khai thác cát sỏi trái phép trên sông Lam.
Bến này đã bị các cơ quan chức năng kiểm tra, nhắc nhở và xử phạt hành chính nhiều lần trước đây, nhưng nay vẫn tiếp tục tái phạm.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một máy xúc, một ô tô, đồng thời phát hiện bắt giữ trên lưu vực sông ba thuyền vỏ thép tự chế.
Đang khai thác khoáng sản cát sỏi trái phép. Mỗi thuyền có khối lượng khoảng từ 8 đến 10 mét khối cát sỏi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm, đình chỉ hoạt động.